Theo dự báo, vào chiều tối ngày hôm nay, bão số 2 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vịnh Bắc Bộ.
Và sau đó là đất liền và các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Hiện bão đang mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11 và nhiều khả năng đây là cường độ mạnh nhất.
Và trước những diễn biến của bão số 2, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu như sau.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, kiểm tra triển khai công tác đảm bảo an toàn về người.
Công trình đang thi công trên biển, ven biển, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến.
Đảm bảo an toàn cháy nổ, an ninh trật tự xã hội, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Các tỉnh khu vực vùng núi Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An cần lưu ý sạt lở đất và lũ quét.